Ngày 22 tháng 4, đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Đã tiếp đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Liên bang Nga do đồng chí Kalashnikov, Ủy viên đoàn Chủ tịch.
Bí thư Trung ương Đảng, chủ nhiệm Ủy ban về cộng đồng các quốc gia độc lập và liên kết Á Âu.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị với Việt Nam của Duma Quốc gia Nga làm trưởng đoàn.
Đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Liên bang Nga, đồng chí Leonid Kalalikov khẳng định.
Đảng Cộng sản Liên bang Nga luôn coi trọng và mong muốn được tăng cường hơn nữa quan hệ với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong đó có việc hỗ trợ các doanh nghiệp và địa phương hai nước thúc đẩy các dự án trong lĩnh vực đầu tư.
Tài chính, ngân hàng, du lịch.
Đồng chí Hoàng Bình Quân khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn ưu tiên củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga, coi trọng việc tăng cường quan hệ gắn bó với Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Hoan nghênh những sáng kiến của Đảng Cộng sản Liên bang Nga về hợp tác kinh tế nhằm góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.